hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bệnh nhân đã đi khám nhiều nơi, phát hiện có khối u tử cung nhưng không điều trị.
Bệnh nhân đã tự ý mua thuốc nam về uống nhiều năm nay nhưng không hiệu quả.
Kích thước của khối u ngày một tăng lên, có thể nhìn rõ trên bụng, kèm theo đau bụng hạ vị cả trong và sau khi hành kinh nên vào viện khám và điều trị.
Tại đây, bệnh nhân được các bác sĩ chỉ định khám lâm sàng, siêu âm ổ bụng, chụp cắt lớp vi tính, phát hiện tử cung kích thước lớn tương đương tử cung có thai 5 đến 6 tháng.
Bề mặt tử cung sờ thấy có khối u lớn khoảng 25 cm, ấn đau.
Có khối echo hỗn hợp âm kích thước 160 x 105 x 84 mm.
Bên trong có nhiều nang echo kém, bờ không đều, tăng sinh mạch máu mức độ 2.
Các bác sĩ khoa phụ ngoại đã tiến hành hội chẩn và đưa ra chỉ định phẫu thuật cắt tử cung bán phần.
Bác sĩ Nguyễn Xuân Trung cho biết, quá trình phẫu thuật ghi nhận thấy ổ bụng lên đến quá rốn.
Có một khối kích thước khoảng 25 cm, nằm xu hướng lệch sau bên phải, đẩy lệch trục tử cung về trước bên trái.
Việc đưa khối u ra khỏi ổ bụng tương đối khó khăn bởi vì kích thước khối u quá lớn và có dấu hiệu dính.
Nhưng kíp mổ đã thực hiện thành công, rút ngắn thời gian mổ và hạn chế tối đa lượng máu mất trong mổ.
Sau mổ, sức khỏe bệnh nhân ổn định. Kết quả giải phẫu bệnh là u xơ tử cung lành tính, lạc nội mạc trong có tử cung.
Kết quả phù hợp với chẩn đoán lâm sàng.
U tử cung là căn bệnh thường gặp ở phụ nữ trong độ tuổi sinh sản hoặc trong giai đoạn mãn kinh.
Tuy nhiên, có nhiều bệnh nhân mắc bệnh khi tuổi đời còn trẻ và chưa trải qua sinh nở.
Theo số liệu thống kê cho thấy, nữ giới trên 30 tuổi có tỷ lệ mắc u xơ tử cung là 50%.
Và phụ nữ từ 50 tuổi trở lên có tỷ lệ mắc bệnh là 70.
Các bác sĩ khuyến cáo khi gặp các triệu chứng bất thường như hành kinh, đau bụng, hạ vị.
Cả trong và sau khi hành kinh, bụng to bất thường, đây có thể là dấu hiệu của nhiều vấn đề sức khỏe khác nhau.
Có liên quan đến tử cung, buồng trứng hoặc các vấn đề nội tiết khác.